Chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết và thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP.
Với những nỗ lực của lực lượng công an trong năm qua, các loại tội phạm đã được kiềm chế, kéo giảm đáng kể, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Hai bị cáo trong đường dây đánh bạc hàng nghìn tỷ đồng trên mạng internet.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
Thảm họa cháy rừng ở California, Mỹ tiếp tục lan rộng, nâng tổng số người thiệt mạng do thảm họa này.
Cùng các văn kiện liên quan, gọi tắt là hiệp định CPTPP.
Với 100% đại biểu Quốc hội có mặt, 469 đại biểu biểu quyết tán thành, Quốc hội chính thức thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Cùng các văn kiện liên quan. Quốc hội giao Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và các tổ chức cơ quan có liên quan theo thẩm quyền.
Tiến hành rà soát các dự án và các văn bản pháp luật khác để kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung hoặc ban hành mới kịp thời.
Bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật và đúng lộ trình thực hiện các cam kết trong hiệp định CPTPP.
Báo cáo giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu nhấn mạnh.
Đây là một quyết định chính trị quan trọng, khẳng định nước ta chủ động trong hội nhập quốc tế, nâng cao nội lực, khả năng ứng phó với tác động của kinh tế thế giới.
Đồng thời thúc đẩy việc đàm phán, ký kết các hiệp định thương mại tự do khác.
Cũng trong chiều nay thì Quốc hội tiếp tục thảo luận tại tổ về dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Nhiều đại biểu cho ý kiến đồng tình với dự thảo dự án luật cũng như đề nghị cần sớm thông qua để đồng bộ với hệ thống luật liên quan đã có hiệu lực.
Liên quan đến nội dung quy định về chế độ chính sách lấy từ ngân sách nhà nước đối với người có công đang chịu thi hành án phạt tù.
Đại biểu Nguyễn Hoàng Mai, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tiền Giang.
Cho rằng việc hoãn chế độ chính sách với những đối tượng này là cần thiết.
Đồng thời, ủng hộ việc duy trì chế độ bảo hiểm xã hội đối với người đang thi hành án phạt tù.
tôi đề nghị chỗ bàn sẵn thảo nghiên cứu lại chỗ người có công kích mạng như thế này
Bởi vì bảo hiểm xã hội đó là cái chế độ mà người ta có đóng, có hưởng.
Tức là quá trình người ta có đóng thì tôi nghĩ rằng cái này là hợp lý.
Và thậm chí một người vào tù thì bên cạnh đó còn có gia đình, con cái, thân nhân của đi theo.
Do đó mà cái tiền này này, cái tiền chế độ bảo hiểm xã hội này.
Có thể để dành để phụ giúp trong cái việc mà nuôi nấng con cái nữa cơ.
Phát biểu trước tổ về việc góp ý cho dự thảo luật thi hành án hình sự.
Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đại diện ban soạn thảo cho rằng.
Việc Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đề nghị dự án luật phải qua thảo luận.
Ba kỳ họp Quốc hội là thiếu hợp lý.
Dẫn đến quá trình thi hành luật sẽ không đồng bộ.
Bộ trưởng nhấn mạnh.
Khi mà hệ thống pháp luật pháp lý của chúng ta đang được hoàn thiện.
Thế và rõ ràng là luật hình sự, luật tố tụng hình sự.
Và một số những luật khác có hiệu lực.
Thì cái luật này nó phải đồng bộ đi theo.
Thì nó có cái việc đó.
Còn nếu ý kiến của Ủy ban Tư pháp đề nghị là.
Bây giờ đưa ra ba kỳ họp.
Thì chúng tôi thấy là ba kỳ họp là mất một năm rưỡi.
Thế rồi lại hiệu lực có thi hành trong 6 tháng nữa là 2 năm.
Bây giờ nếu chúng ta như này cũng là chậm đến một năm rưỡi rồi.
Thành ra là chúng tôi thiết tha đề nghị với các đại biểu Quốc hội là tập trung.
Vấn đề thì nó cũng mới.
Nhưng mà thực sự nó không phải là vấn đề phức tạp.
Vấn đề khó, chúng ta đã có rồi.
Đây cũng là chỉ là bổ sung sửa đổi.
Hoàn thiện thôi.
Cái luật này nếu bây giờ để.
Đây là vấn đề nó mới.
Là.
Như thế mà nó kéo dài 3 kỳ họp.
Hai năm nữa thì.
Thì tức là cái quá trình thi hành luật như vậy.
Nó không đồng bộ.
Các cái luật khác thì có hiệu lực thi hành.
Lại luật thi hành án.
Thì lại 2 năm sau nữa mới lại.
Có hiệu lực sửa đổi.
Thành ra cái độ vênh của nó về mặt thời gian rất lớn.
Tại buổi thảo luận, các đại biểu cũng đồng tình.
Với nhiều nội dung được quy định trong dự thảo luật thi hành án hình sự sửa đổi lần này.
Theo cái tờ trình.
Cũng như cái báo cáo thẩm tra.
Thì tôi thống nhất rất cao.
Hai cái vấn đề, hai cái nguyên tắc cơ bản.
Thứ nhất là chúng ta thể chế hóa.
Được cái khoản 2 điều 14 Hiến pháp.
Tức là quyền con người, quyền công dân.
Chỉ có thể bị hạn chế theo quy định của luật.
Trong trường hợp cần thiết vì lý do quốc phòng, an ninh.
Trật tự an toàn xã hội.
Đạo đức xã hội và sức khỏe cộng đồng.
Cũng như là tôi thống nhất rất là cao.
Cái quan điểm là chúng ta phải đồng thời.
Phải có bước đi phù hợp để bảo đảm tính khả thi.
Bảo đảm khả năng đáp ứng của nhà nước và trong thực tế. Luật phòng chống tác hại.
Cũng trong thời gian làm việc buổi chiều.
Quốc hội tiếp tục thảo luận tại tổ.
Về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Với nhiều nội dung được góp ý.
Như quy định không được bán rượu bia trên mạng internet.
Là không hợp lý.
Quy định lao động có hợp đồng lao động.
Không được uống rượu bia trong giờ làm việc.
Và giờ nghỉ giữa ngày làm việc.
Nhưng lại không quy định đối với đối tượng là lao động.
Không có hợp đồng lao động là bất hợp lý.
Chiều nay tại Hà Nội, đại diện lãnh đạo.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đã đọc quyết định thành lập Ban Chấp hành.
đảng bộ cục đào tạo nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Dự và phát biểu.
Tại lễ công bố có đồng chí.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, đại diện Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị đã công bố quyết định.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về việc thành lập Đảng bộ Cục Đào tạo.

2018-2020 gồm 11 đồng chí.
Ban Thường vụ Đảng ủy cục gồm 3 đồng chí.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao quyết định và chúc mừng Đảng bộ Cục Đào tạo.
Và các đồng chí được chỉ định tham gia.
Ban Thường vụ và Ban Chấp hành Đảng bộ cục.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Chúc tập thể Đảng ủy Cục Đào tạo.
Luôn đoàn kết, phát huy sức mạnh tổng hợp.
Để lãnh đạo chỉ đạo.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao cho.
Đồng thời, yêu cầu Cục Đào tạo tập trung nghiên cứu.
Đề xuất phương án kiện toàn.
Sắp xếp các trường công an nhân dân.
Theo đề án số 06 của Bộ.
Đảm bảo tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu công tác của lực lượng công an nhân dân.
Trước mắt và lâu dài.
Và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Nhằm đáp ứng yêu cầu trong môi trường cách mạng 4.
Trong giai đoạn hiện nay.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Mình. Vũ nói là Vũ chắc chắn Vũ lo được, Vũ xin được mà. Vũ nói là tuần sau em đem đi làm luôn. Thế sau khi em đưa tiền rồi Vũ không đảm nhiệm được thì em hỏi thì Vũ bảo bây giờ người ta đang khó khăn. Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Mai Thị Thủy, 46 tuổi, trú quận Liên Chiểu.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Với biệt tài hoạt ngôn, Thùy tiếp cận làm quen với những gia đình khá giả.
Sau đó hỏi vay mượn tiền để đầu tư kinh doanh, đáo hạn ngân hàng và hứa sẽ trả gốc lẫn lãi.
Khi mượn được tiền, những tháng đầu tiên Thủy trả sòng phẳng, sau đó tìm cách cù nhầy để khất nợ.
Đến khi mất khả năng chi trả, Thủy đã bị các chủ nợ đồng loạt tố cáo. Thủ đoạn của bọn tội phạm lừa đảo tuy là không mới, thế nhưng mà được bọn tội phạm lừa đảo này triệt để lợi dụng.
đến khi mất khả năng chi trả thủy đã bị các chủ nợ đồng loạt tô cáo
Với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tại địa chỉ 47 Lý Tự Trọng, Đà Nẵng.
Hoặc số điện thoại 069 4260 254 để cung cấp thông tin, điều tra làm rõ.
Khi phát hiện các dấu hiệu bị lừa đảo, người dân cần nhanh chóng trình báo cơ quan công an.
Để tiến hành xác minh, kịp thời xử lý vụ việc, ngăn chặn không để bọn tội phạm thực hiện được hành vi phạm tội.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu kiểm tra xử lý phản ánh hiện tượng cây tiêu chết hàng loạt ở Tây Nguyên.
Thảm họa cháy rừng ở California, Mỹ tiếp tục lan rộng, nâng tổng số người thiệt mạng do thảm họa này lên 31 người.
Tiếp tục với những tin tức khác, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kiểm tra thông tin về hiện tượng cây tiêu chết hàng loạt.
Gây thiệt hại nặng cho người nông dân ở các tỉnh Tây Nguyên.
Thông tin này đã được phản ánh trên một số phương tiện truyền thông trong thời gian vừa qua.
Theo thống kê của Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên.
Hiện nay ở các tỉnh Tây Nguyên, diện tích tiêu chết hàng loạt đang tăng lên từng ngày.
Gây thiệt hại lớn cho các hộ nông dân trồng tiêu.
Thống kê đến ngày 25 tháng 10, diện tích tiêu bị chết do sâu bệnh hại gây nên của các tỉnh Tây Nguyên là trên 3.250 ha.
Trong đó tập trung nhiều nhất là tỉnh Gia Lai, Đắk Nông, làm thiệt hại cho các hộ nông dân hàng nghìn tỷ đồng.
Hiện nay các tỉnh Tây Nguyên vẫn còn gần 3.000 hecta cây hồ tiêu đang nhiễm bệnh hại như là bệnh chết nhanh, chết chậm.
Nên khả năng diện tích tiêu bị chết còn tăng lên.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm cho biết bệnh viện vừa tiếp nhận một nam bệnh nhân 30 tuổi quê tỉnh Long An.
Nhập viện trong tình trạng sốt, ho, nhiều giả mạc màu trắng ở họng.
Kết quả xét nghiệm dương tính với khuẩn bạch hầu.
Sau 2 tuần điều trị, bệnh nhân vừa xuất viện và phải theo dõi các biến chứng.
Đây là ca bệnh bạch hầu đầu tiên điều trị ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm năm nay và cũng là trường hợp đầu tiên ở khu vực phía Nam.
Tính đến nay, tổng số ca mắc tay chân miệng trên địa bàn tỉnh đã lên đến gần 1.900 ca bệnh.
Đáng chú ý năm nay thì số ca mắc ở các huyện miền núi cũng tăng hơn.
Nhiều địa phương có số ca mắc tăng gấp 3 lần so với năm 2019.
Do vậy, việc kiểm soát nguồn lây, tăng cường biện pháp phòng bệnh đã được trung tâm y tế các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi tập trung thực hiện.
Với quyết tâm giảm ca mắc mới và hạn chế nguy cơ lây lan của bệnh trong cộng đồng.
Trung tâm Y tế huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã có 3 trường hợp trẻ mắc bệnh tay chân miệng độ 1 đang điều trị tại đây.
Theo phân tuyến của Bộ Y tế.
Trung tâm Y tế huyện Trà Bồng đã thực hiện việc phân độ điều trị hợp lý, đồng thời chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc để phục vụ người bệnh.
Tuy nhiên, cái khó hiện nay ở miền núi là nguy cơ lây nhiễm chéo vì điều kiện chưa có khu vực riêng cho bệnh truyền nhiễm.
Cơ sở thuốc thì đầy đủ, mà vì cái phòng mà bệnh phòng mà để cách ly riêng thì hiện tại chưa có.
Nó có một phòng riêng, một phòng nó chung với hội hệ là nội như lây.
Có thể lây chéo giữa người bệnh nhân này.
Tại các điểm trường học, nhất là các điểm trường mẫu giáo, các địa phương ở miền núi Quảng Ngãi đã tiến hành kiểm tra, hướng dẫn cách phòng bệnh.
Việc vệ sinh phòng học bằng hóa chất Cloramin B bột được giáo viên thực hiện hàng ngày để khử khuẩn.
Ở trường là có hướng dẫn cho trẻ học sinh là trước khi ăn là phải rửa tay bằng xà phòng qua 6 bước.
Và sau khi ăn là phải rửa tay vệ sinh rồi đi ngủ.
Và hàng ngày thì cô giáo ở đây là vệ sinh là bằng cloramin B, lau nhà phía trong nhà rồi phía hè.
Do đặc thù là huyện miền núi nên vấn đề vệ sinh phòng bệnh vẫn còn nhiều hạn chế.
Do vậy, các huyện miền núi đang xuất hiện bệnh tay chân miệng đã chủ động chỉ đạo hệ thống y tế cơ sở.
Thường xuyên bám sát địa bàn để truyền thông, nhất là đối với các bậc phụ huynh có con dưới 5 tuổi và các cô giáo, người dạy trẻ để biết cách phòng bệnh. Thường xuyên hàng ngày đó là đi đến giám sát tại cộng đồng. Đối với trường là cũng có y tế đứng cách của trạm y tế đó, gọi là y tế học đường á, đi xuống trường để giám sát trường, rồi cấp tờ rơi cho các cô giáo, cho phụ huynh, để cấp lại cho phụ huynh, rồi tiền thông về bệnh tay chân miệng. Bệnh.

Y tế địa phương sẽ góp phần hạn chế các trường hợp mắc mới tay chân miệng.